Trên địa bàn huyện Trà Bồng, tỉnh Quảng Ngãi vừa xảy ra một vụ tai nạn khi đang sử dụng kích điện đi đánh cá đêm, khiến một người chết, một người bị mất tích.
Và trong ngày hôm nay, cơ quan công an đã tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi để làm rõ nguyên nhân.
Vụ việc trên xảy ra vào tối ngày 28 tháng 12, vợ chồng anh Huỳnh Ngọc Châu và chị Trần Thị Huyền, chú tại thị trấn Trà Xuân, huyện Trà Bồng, đi kích điện đánh cá.
Nhưng đến ngày hôm sau không thể về, người thân gia đình đã tổ chức tìm kiếm.
Đến chiều tối ngày 29 tháng 12 thì phát hiện xác anh Châu mắc vào một hòn đá giữa dòng nước tại suối Trà Bói thuộc thị trấn Trà Xuân.
Riêng người vợ Trần Thị Huyền vẫn chưa tìm thấy.